Trú tại thành phố Bạc Liêu nên đêm ngày 26 tháng 7, trong lúc cự cãi.
Miên đã dùng dao chém nhiều nhát làm ông Liêm tử vong.
Sau khi gây án, Miên đã bỏ trốn và bị bắt giữ vào ngày 27 tháng 7.
Còn tại Yên Bái, nạn nhân Hoàng Thị Hợp trú tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên.
Cũng đã được phát hiện đã chết với nhiều vết chém trên người.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn huyện Lục Yên khiến người dân trong khu vực vô cùng hoang mang.
Theo lời kể của một số người dân.
Chiều ngày 27 tháng 7, trong khi đi ngang qua nhà bà Hợp.
Thì họ phát hiện vết máu lớn loang trên nền hè.
Thấy có điểm bất thường, người dân đã vào nhà và phát hiện bà Hợp nằm bất động dưới nền nhà.
Với nhiều vết chém trên người.
Nhận được thông tin, công an huyện Lục Yên đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành khám nghiệm nhằm điều tra nguyên nhân và truy tìm đối tượng tình nghi.
Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Trong suốt ngày hôm qua, sau khi nhận được thông tin.
Đại tá Phạm Hồng Tuyến, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra vụ trọng án.
Sớm đưa kẻ thù ác ra ánh sáng và chấn an dư luận.
Nạn nhân là ông Lò Văn Thía, sinh năm 1958.
Và vợ là bà Bùi Thị Diên, sinh năm 1963.
Chú ở xóm Than, xã Tân Pheo.
Theo lực lượng chức năng cho biết, trước đó vào khoảng 20 giờ.
Anh Lò Văn Mơ là cháu ruột của ông Thía.
Đi soi ếch qua khu vực lán trông hoa màu trên nương của ông Thía.
Nhưng không thấy sáng đèn.
Soi đèn vào lán thì thấy bà Bùi Thị Diên nằm trên sàn.
Trên người có nhiều vết chém vào đầu và đã tử vong.
Hoảng sợ trước cái chết của bà Diên.
Anh Mơ đã chạy về xóm hô hoán và gọi mọi người cùng lên lán.
Khi đến nơi, mọi người thấy ông Thía nằm chết ngay phía bên ngoài lán.
Trên thi thể nạn nhân có nhiều vết chém vào vùng cổ và mặt.
Trong đó có vết chém đứt gáy.
Theo thông tin của một số người dân.
Thì hai vợ chồng ông Thía bà Diên rất hiền lành.
Không bao giờ to tiếng với ai.
Tuy nhiên, ông Thía là thành viên trong tổ bảo vệ rừng khu vực trên.
Từ tôi nhận được tin báo như vậy.
Và thấy như vậy.
Thì chúng tôi bảo vệ hiện trường.
Với hai bên đầu cầu bên kia.
Đầu cái cửa vào và bằng cầu thang bên này.
Thì chúng tôi cũng bảo vệ đúng hiện trạng như thế.
Xong là có cơ quan chức năng ở trên.
Xuống thì chúng tôi cũng có lực lượng nữa.
Thì lúc đấy thì có cả quan đồn.
Và công an xã trực tiếp phối hợp.
Địa bàn này thì rất ít người qua lại.
Hầu như là cô lập ở bên ngoài.
Rất ít hộ dân sống ở trong khu vực này.
Chính vì như vậy nên là về các nhân chứng thì hầu như là không có. Và các cái.
và các vết chém đứt gáy thú vị được
Để liên quan để truy nguyên đối với đối tượng thì.
Cơ quan điều tra ban đầu thu thập được.
Nhiều. Qua đó đây đánh giá đây là một vụ án mạng phức tạp.
Ngay khi vụ việc xảy ra, giám đốc công an tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo các phòng.
Nghiệp vụ phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các ngành chức năng đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm.
Tử thi, bàn giao cho gia đình mai táng.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương tập trung.
Điều tra làm rõ vụ việc. Đồng chí giám.
Đốc cũng đã tới chia buồn, động viên và.
Hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Bản tin tiếp tục với thông tin về cuộc.
Chiến đầy cam go đẩy lùi cái chết trắng.
Viên ma túy tổng hợp đang được hai.
Đối tượng vận chuyển trên địa bàn tỉnh.
Sơn La vừa nhanh chóng được lực lượng.
Công an huyện Mộc Châu ngăn chặn trước.
Khi được tuồn ra thị trường tiêu thụ.
Các đối tượng bị bắt là Giàng Lao Lanh.
Trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La và.
Mùa Y Mai, chú tại huyện Mai Châu, tỉnh.
Hòa Bình. Ngoài 6.000 viên ma túy tổng.
Hợp tổ công tác còn thu giữ một xe máy.
Một số vật chứng có liên quan khác. Tại cơ quan.
Công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển.
Số ma túy trên từ Yên Châu về Mộc Châu.
Với giá 6 triệu đồng. Hiện vụ việc đang.
Được tiếp tục điều tra mở rộng.
Mang thuốc trừ sâu đi đe dọa để đòi nợ.
Hai đối tượng là Trần Nguyễn Quốc và Trần.
Quang Vinh cùng chú tại thành phố Buôn.
Ma Thuột đã bị đội cảnh sát điều tra.
Tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để xử lý.
Trước đó nhóm của Quốc đã kéo đến nhà.
Của anh Trần Hoài Nam ở xã Cư Ê Bua.
thành phố Bô Ma Thuật để đòi nợ số tiền.
Là 369 triệu đồng mà anh Nam đã vay.
Của chúng. Vì không có anh Nam ở nhà.
Các đối tượng đã lấy đi một số tài sản.
Đồng thời để lại một chai thuốc trừ sâu.
Với lời nhắn đe dọa. Nhận được tin báo.
Của người bị hại, đội cảnh sát điều tra.
Tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã xác minh và bắt khẩn cấp hai đối tượng này.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi.
Cưỡng đoạt tài sản.
Giả vờ mua vàng rồi bất ngờ cướp.
Tài sản bỏ chạy, tuy nhiên trên đường tháo chạy.
Vì phóng nhanh vượt ẩu nhằm tránh.
Sự truy đuổi nên đối tượng đã tiếp tục.
Gây thêm một vụ tai nạn với người đi đường.
Ngô Hùng Mạnh sinh năm 1992.
trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Hiện đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Về tội cướp giật tài sản.
Theo điều tra ban đầu.
Vào chiều ngày 11 tháng 7.
Mạnh đến tiệm vàng Nguyễn Hưng thuộc phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Giả vờ hỏi mua nhẫn cưới.
Lúc này chủ tiệm vàng đưa cho Mạnh ba chiếc nhẫn vàng.
Với trọng lượng 4 chỉ.
Mạnh đeo thử nhẫn rồi bất ngờ phóng lên xe bỏ chạy.
Vừa chạy được khoảng 100 mét.
Mạnh đã tông vào xe máy chạy ngược chiều.
Cú tông mạnh làm cả hai người ngã xuống đường.
Nạn nhân bị thương nhẹ.
Còn Mạnh bị gãy xương hàm.
Và bị người dân bắt giữ cùng tăng vật của vụ cướp trước đó.
Cả hai ngay sau đó đã được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Để có tiền tiêu xài, Cao Tiến Hoàng và Nguyễn Văn Cường.
Cùng chú tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bàn nhau đi trộm cắp tài sản của người dân.
Tại nhiều tỉnh thành phố.
Hiện các đối tượng đã bị công an thị xã Hương Thủy.
Tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Ngày 22 tháng 7, Cường điều khiển xe mô tô.
Chở Hoàng đi dọc tuyến đường hướng về huyện Phú Lộc.
Với mục đích là trộm cắp tài sản.
Khi đến trạm thu phí Phú Bài.
Phát hiện một xe máy đang để sơ hở trước sân nhà.
Hai đối tượng đã lấy trộm.
Sau đó đem xe cầm cố được 15 triệu đồng.
Chia nhau tiêu xài.
Nhận được tin báo, công an thị xã Hương Thủy.
Phối hợp với công an huyện Phú Lộc.
Đã nhanh chóng bắt giữ được cả hai đối tượng.
Cùng tăng vật của vụ án.
Quá trình điều tra mở rộng, các đối tượng còn khai nhận.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn các tỉnh Quảng Trị, Thanh Hóa.
Và thành phố Huế.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay, một chiếc xe khách chạy trên quốc lộ 1.
Đoạn qua quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất ngờ lao thẳng vào đuôi xe container.
Khiến đầu phương tiện biến dạng.
Phụ xe kẹt cứng trong cabin.
Khoảng 0 giờ 15 phút sáng cùng ngày.
Xe khách loại 50 chỗ biển số 79B 01417.
Chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ quận 12 về huyện Bình Chánh.
Khi đến gần cầu vượt Hương Lộ 2.
Thì tông vào đuôi xe container.
Biển số 51C77751 đang rẽ phải vào hẻm.
Tai nạn khiến đầu xe khách biến dạng.
Phụ xe kẹt cứng bên trong.
Nhiều hành khách trên xe một phen hoảng loạn.
Phải mất thời gian khá lâu để người dân giải cứu.
Phụ xe khách ra ngoài, chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng bị thương rất nặng.
Hiện vụ việc đang được làm rõ.
Liên quan đến thông tin 7 công dân Việt Nam.
Lao động tại núi Cam Tử, Quảng Tây, Trung Quốc.
Bị thiệt mạng. Ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Đã có những thông tin về vụ việc này.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Nam Ninh, Trung Quốc cho biết.
Theo thông tin do Công an tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Cung cấp, 7 công dân Việt Nam đã bị chết.
Trong đợt lũ quét sạt lở.
Tại huyện Mông Sơn, thành phố Ngô Châu, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết thêm.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Nam Ninh đang phối hợp với cơ quan chức năng sở tại.
Hoàn tất các thủ tục pháp lý cần thiết.
Để lo hậu sự cho các nạn nhân.
Ngoài ra, hiện có 30 người Việt Nam.
Đang trong tình trạng an toàn.
Đã được Tổng lãnh sự quán gửi thông tin thân nhân.
Về cho cơ quan chức năng trong nước.
Để xác minh, có cơ sở thu xếp.
Đưa các nạn nhân này về nước.
Trong thời gian sớm nhất.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc cũng cho biết.
Có ba cháu nhỏ từ 1 đến 3 tuổi.
Là con em của các lao động Việt Nam.
Đã được đưa vào chăm sóc tại trung tâm cứu trợ.
Của thành phố Ngô Châu, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Ngày 28 tháng 7.
Những diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trong bản tin vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ xin được tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Viu Anh và biên tập viên Thế Cương.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin an ninh trật tự.
Mà biên tập viên Linh Chi vừa cung cấp.
Tới quý vị khán giả.
chương trình an ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục
Với những thông tin về lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo.
Ngay từ giây phút đầu tiên được ôm con vào lòng.
Làn da non nớt của con.
Cần sự chăm sóc tốt nhất.
Giới thiệu tã dán sơ sinh Huggies mới.
Không chỉ khô thoáng hơn gấp 10 lần.
lại còn mềm mại.
và thoáng khí chưa từng có.
Mẹ chọn tã dán sơ sinh Huggies mới.
Để chăm sóc tốt nhất cho làn da con.
Ngay từ ngày đầu chào đời.
Như cái ôm của mẹ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Nam Định.
Đối với ba đối tượng về tội cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Quang.

Hộ khẩu thường trú tại xóm 2.
Xã Hải Toàn, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tay vuông.
Và có sẹo chấm cách 2 cm trên sơn căn.
Cũng phạm tội cướp tài sản.
Và bị cơ quan thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Phạm Hùng Sơn.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại 23 G.
Tiểu khu Thống Nhất, phường Quang Trung.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m70, sống mũi thẳng, dái tay trúc.
Và có nốt ruồi cách 1,2 cm.
Trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Quang Bảo.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 1.
Thôn Mỹ Trọng, xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định.
Tỉnh Nam Định.
Cũng phạm tội cướp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m60, tóc xoăn.
Và có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án.
Chiếc bánh móng ngựa. Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Với các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.
Can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.